Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến việc đối tượng tung tin đồn thất thiệt về hiện tượng cá chết ở bãi biển Cồn Vành, tỉnh Thái Bình, hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án trên.
Truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào ngày 9 tháng 5 năm 2016, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Thái Bình triệu tập đối tượng Bùi Đức Hải, sinh năm 1994, trú tại thôn Đào Động, xã An Lễ, huyện Quỳnh Phụ, là đối tượng đưa thông tin không đúng sự thật về hiện tượng cá biển chết ở bãi biển Cồn Vành, huyện Tiền Hải, với bài viết có tựa đề.
Hiện tượng cá sứa ngao chết bất thường kéo dài nhiều ngày qua đã lan rộng trên bãi biển Cồn Vành, trong khi cơ quan chức năng vẫn chưa tìm ra nguyên nhân.
Trên trang website thaibinhplus vn.
Căn cứ tài liệu thu thập được, xác định có dấu hiệu tội phạm.
Ngày hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông, mạng internet quy định tại Điều 226 Bộ Luật Hình sự.